Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 8 năm 2022 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thảo luận xung quanh dự án pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Nhiều ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục ra soát và điều chỉnh một số quy định về thẩm quyền.
Của các cơ quan xử phạt hành chính như công an, viện kiểm sát nhân dân, tòa án hay chủ tịch UBND cấp tỉnh.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến tán thành với sự cần thiết phải ban hành pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng, đồng thời nhấn mạnh trong thực tiễn hiện nay.
Các loại hành vi, hình thức xử phạt, thẩm quyền, trình tự, thủ tục xử phạt hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Chưa được quy định cụ thể, dẫn đến việc xử phạt hành vi vi phạm gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm chính là về thẩm quyền các chủ thể được xử phạt vi phạm hành chính.
Thì pháp lệnh là quy định là lực lượng công an nhân dân là xử được xử phạt là về cái hành vi cản trở là giai đoạn là tin báo tố giác tội phạm.
Và giai đoạn điều tra, truy tố, xét xử.
Còn nếu như hồ sơ mà đã gửi qua tòa thì lực lượng công an là không có quyền là xử phạt.
Thì tôi cũng còn rất là băn khoăn.
Về cái ý này. Bởi vì trên thực tế thì nó có những cái vấn đề xảy ra khi mà hồ sơ đã chuyển qua tòa án.
Mà tòa án thụ lý rồi thì hành vi cản trở đó là nó vẫn diễn ra, không chỉ mà diễn ra ở trong phiên tòa.
Mà ngoài phiên tòa mà mọi lúc mọi nơi, mọi trên mọi địa bàn, mọi lĩnh vực.
Đồng tình với quan điểm của Thiếu tướng Lê Tấn Tới, nhiều ý kiến cho rằng các hành vi cản trở hoạt động.
Tố tụng có thể diễn ra trong cả quá trình tố tụng.
Vì thế, cơ quan soạn thảo cần cân nhắc điều chỉnh một số quy định để bảo đảm phù hợp cụ thể.
Bên cạnh đó, có ý kiến cũng đề nghị pháp lệnh nên cân nhắc bổ sung quá trình thi hành án vào phạm vi điều chỉnh.
Hay cân nhắc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân các cấp trong việc xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với các hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Theo chương trình dự kiến, pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Sẽ được xem xét thông qua vào ngày 18 tháng 8 và chính thức có hiệu lực từ tháng 9 năm 2022.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022 tại xã Việt Dân, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đây là xã đầu tiên đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu của cả nước với thu nhập 70 triệu đồng một người một năm.
Thực hiện có hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc xã.
Vùng tôn giáo được Chính phủ, Bộ Công an đánh giá cao.
Phát biểu tại ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022, xã Việt Dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh ghi nhận và biểu dương những thành tích nổi bật.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc xã Việt Dân năm 2022.
Nhất là những thành tích trong phát triển kinh tế và đưa xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu đầu tiên của cả nước.
Phó Thủ tướng Thường trực yêu cầu cấp ủy, chính quyền, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Các tổ chức đoàn thể xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Để ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng thực chất, đi vào chiều sâu.
Phục vụ hiệu quả các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Cần xác định rõ nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong đó, lực lượng công an là nòng cốt.
Tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, phù hợp với điều kiện hoàn cảnh cụ thể của.
Vùng, từng khu vực, lĩnh vực, địa bàn cụ thể ở cơ sở.
Gắn phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với các phong trào thi đua yêu nước do Đảng.
Nhà nước, các cơ quan đơn vị, mặt trận Tổ quốc và đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội phát động.
Để tạo hiệu ứng cộng hưởng tích cực và sự lan tỏa trong đời sống nhân dân ở khu dân cư.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã thăm tặng quà các gia đình tiêu biểu.
Trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn xã Việt Dân.
Tại tỉnh Tuyên Quang sáng nay, Bộ Công an phối hợp với tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ubnd tỉnh tổ chức tổng kết chương trình hỗ trợ làm nhà cho hộ nghèo, gia đình chính sách.
Gia đình khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Tới dự chương trình tổng kết có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Tuyên Quang.
Các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an, lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Tuyên Quang.
Thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn hết sức quan tâm.
Chăm lo, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người nghèo, gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn, trong đó có việc hỗ trợ xây dựng nhà ở.
Giúp người dân yên tâm lao động sản xuất, ổn định cuộc sống.
Với mục đích đó, tháng 4 năm 2022, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Có chủ trương hỗ trợ triển khai xây dựng 1.400 căn nhà ở cho các hộ nghèo, hộ gia đình chính sách.
Gia đình có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Với nguồn kinh phí hỗ trợ từ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các đơn vị tài trợ.
Qua 3 tháng triển khai thực hiện, đến nay 1.400 căn nhà cho hộ nghèo, gia đình chính sách.
Đã hoàn thành, tổng kết bàn giao để các hộ gia đình nhanh chóng đưa vào sử dụng, ổn định cuộc sống.
Một ngôi nhà nhỏ vững chắc, nồng ấm tình người là niềm mơ ước từ rất lâu của các hộ gia đình.
Có nhà tạm, dột nát như gia đình chúng tôi.
Chúng tôi chưa từng nghĩ trong hoàn cảnh khó khăn như hiện nay.
Chúng tôi lại có được ngôi nhà khang trang như thế này.
Ngày hôm nay mơ ước của bản thân tôi và 1.399 hộ gia đình được trao nhà tình nghĩa đã trở thành hiện thực.
Chương trình hỗ trợ 1.400 nhà ở.
Cho hộ nghèo và các gia đình chính sách khó khăn, trao tặng một xe cứu thương cho Trung tâm Y tế huyện Sơn Dương.
Mang giá trị nhân văn sâu sắc, thể hiện tình cảm cao quý của Bộ Công an và cá nhân đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Ngân hàng Nhà nước và các đơn vị tài trợ đã dành cho nhân dân các dân tộc Tuyên Quang.
Căn nhà được xây dựng mới kiên cố, từ nay trở đi không phải lo âu vào mùa bão lũ, rét mướt.
Là nguồn động viên to lớn để các hộ gia đình vững tin vượt qua khó khăn, vươn lên thoát nghèo.
Phát biểu tại lễ tổng kết chương trình, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp đã tích cực phối hợp, ủng hộ về vật chất, tinh thần.
Để 1.400 hộ nghèo, gia đình chính sách, gia đình khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Có được ngôi nhà kiên cố hơn, khang trang hơn, qua đó góp phần giúp cho họ yên tâm lao động sản xuất, bám đất bám bản.
Hạn chế được việc di cư tự do, tham gia đấu tranh chống lại các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia khu vực miền núi phía Bắc.
Bên cạnh niềm vui của 1.400 hộ dân trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang ngày hôm nay.
Chúng ta cũng còn rất trăn trở khi trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang giai đoạn 2021.
Vẫn còn hơn 50.000 hộ nghèo, tức là con số này chiếm đến 23,4% của tỉnh Tuyên Quang.
Trong đó có một số huyện có hộ nghèo chiếm tỷ lệ cao như Lâm Bình 55,9%, huyện Na Hàng 50,6%, huyện Chiêm Hóa 31%.
Cuộc sống của nhiều gia đình còn đang khó khăn, nhất là về nhà ở.
Một bộ phận đồng bào chưa có nhà ở hoặc đã có nhà nhưng bằng tạm bợ, tranh tre nứa lá nên nguy cơ đổ sập rất cao.
Không bảo đảm an toàn khi xảy ra mưa bão.
Gió lốc, lũ ống, lũ quét, chúng ta cũng phải hết sức suy nghĩ về những vấn đề này khi mà đất nước ta đã cũng gần 80 năm giành được độc lập.
Và cũng gần 50 năm đất nước đã được thống nhất, cũng gần 40 năm công cuộc đổi mới, nhưng đời sống của người dân tỉnh Tuyên Quang nói chung vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Do vậy, chúng ta phải chung sức để giải quyết xóa đói giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự tại các huyện nghèo trên địa bàn.
Tuyên Quang. Tại lễ tổng kết, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao bằng khen cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện chương trình.
Trao tặng một xe cứu thương cho Trung tâm Y tế huyện Sơn Dương để phục vụ công tác chăm sóc sức khỏe của nhân dân trên địa bàn huyện.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh 2 tháng 9, sáng cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác Bộ Công an đã tới thăm khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Tại đây, đoàn đã dâng hương tại lán Nà Nưa, đình Tân Trào.
Và dâng hương trồng cây lưu niệm tại khu tưởng niệm các vị tiền bối cách mạng.
Đồng thời, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã khảo sát địa điểm dự kiến đặt tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đến dâng hương tại khu di tích Nhà Công an Trung ương.
Cũng trong chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã thảo luận, đánh giá thẳng thắn kết quả phối hợp lãnh đạo chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ nhiệm vụ ổn định xã hội và phát triển kinh tế trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang trong thời gian qua.
Trao đổi một số nội dung, biện pháp tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, công tác bảo đảm an ninh trật tự, nhất là giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên về an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Với vị trí chiến lược nằm giữa vùng Đông Bắc và Tây Bắc của Tổ quốc, là thủ đô kháng chiến, nơi ghi dấu ấn của nhiều sự kiện lịch sử gắn liền với vận mệnh dân tộc.
Việc bảo vệ và phát huy các giá trị truyền thống cách mạng có ý nghĩa quan trọng đối với cả nước nói chung và tỉnh Tuyên Quang nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tỉnh Tuyên Quang tiếp tục bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Chính phủ, Quốc hội, triển khai thực hiện hiệu quả.
Nghị quyết số 11 nqtvk nhằm thực hiện tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, thực hiện chuyển đổi số, công tác xóa đói giảm nghèo và các chính sách an sinh xã hội.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, tăng cường công tác bảo đảm an ninh mạng, an ninh kinh tế, an ninh xã hội.
Xử lý nghiêm minh các vụ việc tiêu cực, tham nhũng, quan tâm, chỉ đạo, bảo đảm an ninh công nhân, an ninh trong khu, cụm công nghiệp.
Tập trung tham mưu, giải quyết rứt điểm các vụ khiếu kiện tranh chấp có liên quan đến lợi ích chính đáng của người dân, nhất là vụ khiếu kiện phức tạp kéo dài.
Đặc biệt chú trọng đến công tác phòng ngừa tội phạm, kéo giảm tội phạm một cách căn bản, bền vững.
Lực lượng công an tỉnh phấn đấu thực hiện cho được các chỉ tiêu công tác năm 2022, nhất là chỉ tiêu giảm ít nhất 5% phạm tội về trật tự xã hội.
Nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án, tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Triển khai toàn diện công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, thực hiện hiệu quả các mặt công tác đấu tranh với tội phạm hình sự.
Tuyệt đối không để hình thành băng ổ nhóm tội phạm lộng hành, hoạt động theo kiểu xã hội đen, gây bức xúc dư luận.
Về triển khai thực hiện nghị quyết 12 NQTVK của Bộ Chính trị, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Đặc biệt quan tâm triển khai có hiệu quả nghị quyết 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ công an tỉnh có đủ phẩm chất và năng lực để hoàn thành nhiệm vụ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hòa Bình tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tới dự.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đồng chí Đại tá Lê Xuân Minh, Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình.
Nhận công tác giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Quyết định điều động, bổ nhiệm đồng chí Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những kết quả mà Đại tá Lê Xuân Minh và Đại tá Đỗ Thanh Bình đã đạt được trong thời gian qua.
Chúc mừng Đại tá Đỗ Thanh Bình vinh dự được Bộ trưởng Bộ Công an bổ nhiệm giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình.
Tin tưởng Ban Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình sẽ phát huy những ưu điểm đạt được trong quá trình công tác, phát huy tinh thần trách nhiệm, sức mạnh tập thể, đoàn kết nội bộ, cùng lãnh đạo tỉnh Hòa Bình, lãnh đạo Công an tỉnh hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đại tá Đỗ Thanh Bình trên cương vị công tác mới cần tiếp tục kế thừa, phát huy truyền thống của Công an tỉnh Hòa Bình, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được ngành cũng như địa phương giao. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an.

Trên lĩnh vực an ninh, hai bên thường xuyên tiến hành các cuộc hội đàm, trao đổi đoàn cấp cao nhằm chia sẻ kinh nghiệm, tăng cường hợp tác về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, trong đó có tội phạm về xuất nhập cảnh, đưa người di cư trái phép và mua bán người, góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Vương quốc Anh nói chung và quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh nói riêng.
Đặc biệt, thời gian qua, các cơ quan chức năng phía Anh và Đại sứ quán Vương quốc Anh tại Việt Nam đã tiến hành nhiều hoạt động hợp tác nhằm chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ cơ quan quản lý xuất nhập cảnh Việt Nam, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực di cư và xuất nhập cảnh, nhận trở lại công dân trong khuôn khổ các bản ghi nhớ giữa hai chính phủ về di cư, phòng chống mua bán người. Đối thoại sẽ mở ra nhiều cơ hội để hai bên thúc đẩy hợp tác về di cư và giải quyết các khó khăn, thách thức trong tình hình mới.
Tại phiên đối thoại, hai bên đã trao đổi, thảo luận và thống nhất các vấn đề truyền thông về xuất nhập cảnh và di cư an toàn, hợp pháp, các vấn đề liên quan hồi hương, chính sách mới về xuất nhập cảnh, phòng chống mua bán người, đồng thời đưa ra các giải pháp nhằm ngăn chặn xuất nhập cảnh, di cư bất hợp pháp, khuyến khích nhập xuất cảnh an toàn, hợp pháp thông qua các hoạt động truyền thông, tập huấn nâng cao năng lực xuất nhập cảnh và trao đổi thông tin, tiếp tục duy trì và nâng cao hiệu quả quan hệ hợp tác chặt chẽ trong công tác.
Hồi hương. Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, ngày 19 tháng 8 năm 1945, ngày 19 tháng 8 năm 2022 và 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Hình sự tổ chức buổi gặp mặt và lễ báo công đón mừng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do Đảng và Nhà nước trao tặng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có Thượng tướng Lê Thế Tiệm, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh, thân nhân các liệt sĩ.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại chặng đường 77 năm qua.
Ở mỗi thời điểm lịch sử, lực lượng cảnh sát hình sự nói chung, Cục Cảnh sát hình sự nói riêng đều xung kích đi đầu, không quản ngại khó khăn gian khổ, xứng đáng là lực lượng nòng cốt, là quả đấm thép trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó, Cục Cảnh sát Hình sự đã tham mưu nhiều phương án giải pháp phòng chống tội phạm có hiệu quả, tổ chức các hoạt động phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ, tập trung đấu tranh mạnh có trọng tâm, trọng điểm với các loại tội phạm nổi lên như tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng vũ khí, tội phạm sử dụng công nghệ cao xuyên quốc gia có yếu tố nước ngoài, tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật trong phòng chống tội phạm. Tỷ lệ điều tra khám phá án hàng năm đều đạt cao và vượt chỉ tiêu đề ra. Số vụ phạm tội về trật tự xã hội và tệ nạn xã hội đã liên tục được.
Giảm trong các năm qua. Với những đóng góp đó, ngày 17 tháng 7 năm 2022, Cục Cảnh sát Hình sự đã vinh dự được Chủ tịch nước tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Phát biểu chỉ đạo tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, dù trải qua nhiều lần thay đổi về tổ chức bộ máy, đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự đã được bố trí theo hướng tập trung, chuyên sâu, thống nhất, xuyên suốt từ bộ đến cơ sở, theo mô hình công an 4 cấp, đảm bảo tinh, gọn, mạnh, làm nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng chống.
Tội phạm hình sự. Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu lực lượng cảnh sát hình sự cần nhận thức sâu sắc bối cảnh tình hình, tích cực đổi mới tư duy, hành động, tạo ra sức mạnh tổng hợp, quyết tâm thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng cảnh sát hình sự đến năm 2030 là lực lượng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Lực lượng cảnh sát hình sự phải tự xây dựng mình. Cái thứ nhất ấy là phải.
trong thời gian tới thứ trưởng nguyễn duy ngọc yêu cầu lực lượng cảnh sát hình sự cần nhận thức sâu sắc bối cảnh tình hình tích cực đổi mới tư duy hành động tích cực đổi mới tư duy hành động tích cực đổi mới tư duy hành động tích cực đổi mới tư duy